Tiếp tục bản tin là những tin tức mới nhất về diễn biến của đại dịch tại các điểm nóng trên toàn cầu. Nhiều người dân Mỹ lo lắng và thất vọng trước làn sóng Omicron đang hoành hành khi mà họ vẫn có thể mắc bệnh dù đã tiêm vaccine tăng cường và thực hiện mọi biện pháp phòng bệnh. Fair Ahmed, 39 tuổi, sống tại Washington DC, đã thận trọng kể.
Từ khi đại dịch bắt đầu, trong suốt 2 năm, cô chỉ đi ăn ở nhà hàng 3 lần. Vợ chồng cô đều đã tiêm phòng đầy đủ, thậm chí tiêm nhắc lại.
Con cái họ cũng đã được tiêm vào hồi tháng 11 ngay khi đủ điều kiện, theo Washington Post.
Giữa tháng 12, Ahmed đi ăn trưa cùng với một đồng nghiệp cũ. Họ ngồi ngoài trời.
Vài ngày sau, gia đình Ahmed lần đầu tiên tham dự một buổi họp mặt trong nhà với các gia đình khác để nướng bánh quy Giáng sinh sau 2 năm.
Ahmed sau đó phát hiện mình mắc COVID-19.
2 ngày sau bữa cơm trưa, người đồng nghiệp cũ nhận kết quả dương tính với virus.
Ahmed đã xét nghiệm PCR và cả xét nghiệm nhanh và đều nhận kết quả âm tính.
Cô cũng thực hiện thêm một xét nghiệm PCR khác trước khi tham gia tiệc nướng bánh quy.
Những người khác đều nói cô đừng lo lắng và hãy đến đó.
Nhưng 3 ngày sau bữa tiệc, Ahmed bắt đầu xuất hiện các triệu chứng.
Và ngày hôm sau, xét nghiệm PCR của cô cho kết quả dương tính.
Như thể tôi vừa phá hỏng Giáng sinh của mọi người và của chính gia đình.
Cô nói về cảm giác khi vừa nhận kết quả xét nghiệm.
Trên khắp nước Mỹ và thế giới, những người tuân thủ mọi quy tắc và biện pháp để tránh COVID-19 đang cảm thấy ngạc nhiên và thất vọng.
Các biện pháp phòng ngừa an toàn được phổ biến trong suốt 2 năm qua như tiêm phòng, đeo khẩu trang, tránh tụ tập đông người.
dường như mất tác dụng trong vài tuần qua dưới sức công phá của Omicron.
Biến chủng mới có khả năng lây truyền dễ dàng hơn.
Những chủng SARS-CoV-2 trước đây.
Theo giáo sư Robert French, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Vaccine tại Bệnh viện Nhi Cincinnati cho biết.
Ai rồi cũng sẽ nhiễm virus thôi, nhưng nếu đã tiêm phòng, họ sẽ không bị bệnh nặng.
Tuy nhiên, ông French khuyến khích mọi người không nên quá lo lắng hay tự trách bản thân.
Đối với hầu hết những người đã tiêm vaccine, những gì họ gặp phải chỉ như cảm cúm thông thường, ông nói.
Dẫu vậy, tâm lý sợ hãi vẫn đeo bám nhiều bệnh nhân.
COVID-19 đã tiêm chủng.
Elaine Weingarten, một nhà trị liệu tâm lý ở Los Angeles.
Đã chứng kiến nhiều bệnh nhân khóc nức nở khi biết mình nhiễm Omicron.
Bà nói rằng mọi người dường như vẫn còn ám ảnh về cú sốc vào hồi tháng.

Việc cuộc sống của người dân bị hạn chế trong 2 năm qua đã góp phần khiến cho họ khó vượt qua được chấn thương tâm lý này.
Sức khỏe tâm thần của người dân đang chịu ảnh hưởng rất lớn.
Đặc biệt với sự xuất hiện của Omicron đã có sự gia tăng đột biến.
Về các trạng thái tâm lý như chán nản hay là tuyệt vọng và bất lực, bà cho biết.
Giáo sư French của Bệnh viện Nhi Cincinnati cũng cho rằng.
Mọi người vẫn cần nâng cao cảnh giác trong thời gian tới đây.
Đối với những người đã tiêm phòng đầy đủ cũng như tiêm tăng cường.
Phần lớn người mắc COVID-19 đều chỉ bệnh nhẹ và khả năng tử vong gần như bằng không.
Tuy nhiên, việc nhiễm virus đối với nhiều người là một lời nhắc nhở rằng.
Cuộc sống vẫn chưa trở lại bình thường.
Mỹ, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC vừa báo cáo.
Tính đến ngày 18 tháng 12, có 73% ca nhiễm COVID-19 mới liên quan đến biến thể Omicron ở Mỹ.
Tuy nhiên, cơ quan này đã điều chỉnh giảm tỷ lệ xuống chỉ còn 23.
Tiến sĩ Shruti Gohil, Phó Giám đốc Y tế về dịch tễ học và phòng chống nhiễm dịch.
Tại trường Y UC Irvine của Mỹ, nói với đài NPR.
Không có cách nào khác để giải quyết vấn đề này cả.
Đó là một sai số lớn, khiến nó có vẻ như có gì đó thực sự không ổn.
Tuy nhiên, bà Gohil cũng cho rằng.
Các địa phương luôn có sự chậm trễ trong các báo cáo về số liệu.
Đó là điều mà công chúng nên cẩn thận khi sử dụng số liệu.
Báo cáo mới nhất của CDC.
Điều chỉnh các con số và phản ánh tốt hơn về những gì đang xảy ra trên khắp nước Mỹ.
Vào thời điểm trước ngày 18 tháng 12, bà Gohil nói thêm.
Trước thông tin mới cập nhật của CDC, bà Cohill nói.
Nhận định trên cho thấy Mỹ còn nhiều ca nhiễm Delta và điều đó đòi hỏi nhiều sự chú ý hơn.
Bà Gohil cho biết, những phát hiện mới của CDC cũng đang buộc bệnh viện.
Phải điều chỉnh lại phương pháp điều trị do điều trị Delta hoặc Omicron.
Đòi hỏi các loại thuốc và kháng thể khác nhau.
Cho đến khi Omicron xuất hiện, Delta là biến thể dễ lây lan nhất của virus SARS-CoV-2.
Các nghiên cứu của CDC cho thấy nó có thể khiến cho những bệnh nhân chưa được tiêm chủng phải nhập viện, bà Gohil nói.
Điểm mấu chốt là đừng cởi bỏ khẩu trang mà chúng ta hãy tiêm chủng và tiêm chủng tăng cường.
Theo dự báo của các chuyên gia, nước Mỹ có thể sẽ chứng kiến số ca mắc mới COVID-19.
Các trường hợp phải nhập viện chữa trị và số người tử vong kỷ lục khi biến chủng Omicron lan rộng.
Đây là nhận định của tiến sĩ Anthony Fauci, giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm quốc gia Mỹ.
Trong bối cảnh biến thể Omicron có tốc độ lây lan tương đối nhanh và hiện nay đang đúng thời điểm.
Người Mỹ bắt đầu cho kỳ mua sắm cao điểm cuối năm cũng như kỳ nghỉ Noel.
Báo cáo của Mỹ cho biết tỷ lệ mắc COVID-19 trong tuần qua trên toàn nước Mỹ là 60.000 người.
Thấp hơn so với mức đỉnh của mùa đông năm ngoái, nhưng lại tăng 50% so với đầu tháng 11.
Và tình hình nghiêm trọng hơn ở nơi có thời tiết lạnh, nơi mọi người tập.
Trung trong nhà nhiều hơn và tập trung vào những người chưa tiêm.
Nhiều dấu hiệu cho thấy biến thể Omicron đang gia tăng nhanh chóng.
Và sẽ trở thành biến thể chủ đạo tại Mỹ trong những tuần tới.
Nhân viên y tế tại nhiều bang của Mỹ được ghi nhận rơi vào tình trạng kiệt sức.
Và nhiều bệnh viện khó có thể tiếp nhận thêm bệnh nhân.
Nhiều hoạt động ngoài trời, các buổi biểu diễn chào đón Noel và năm mới đã bị hủy bỏ.
Có thể thấy đây là quyết định đúng đắn trong lúc này khi ca nhiễm và ca tử vong.
Ở nước này đang dẫn đầu thế giới.
Quy định trên được thúc đẩy.
Sau khi một tòa phúc thẩm liên bang ở Cincinnati, bang Ohio.
Bãi bỏ phán quyết trước đó của một tòa án nhằm ngăn chặn quy định này.
Một hội đồng gồm ba thẩm phán của Tòa phúc thẩm khu vực 6 của Mỹ ngày 17 tháng 12.
đã chấp nhận đề nghị của chính phủ về việc bãi bỏ phán quyết của tòa phúc thẩm khu vực 5.
Ban hành hôm 6 tháng 11.
Theo phán quyết của Tòa phúc thẩm khu vực 5.
Quy định mà Cơ quan An toàn và Sức khỏe nghề nghiệp OSHA đưa ra hôm ngày 5 tháng 11.
Có hiệu lực trong 6 tháng, về việc chủ các doanh nghiệp có ít nhất 100 nhân viên.
Phải yêu cầu người lao động tiêm vaccine covid mười chín hoặc phải xét nghiệm thường xuyên.
Là bất hợp pháp và có thể là vi hiến.
Trong một tuyên bố, thẩm phán tòa phúc thẩm khu vực 6 James B. Strange khẳng định tầm quan trọng.
Của phán quyết này trong việc ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Khi hơn 800.000 người Mỹ đã tử vong, gây áp lực đối với hệ thống y tế.
Buộc các doanh nghiệp phải đóng cửa trong vài tháng và hàng trăm ngàn người lao động bị ảnh hưởng. Ngay sau.
Nhà Trắng hoan nghênh quyết định trên của Tòa phúc thẩm khu vực 6.
Đồng thời cho rằng quy định này sẽ cho phép các doanh nghiệp thực thi những biện pháp bảo vệ nhân viên.
Nhà Trắng nêu rõ sự xuất hiện của biến thể Omicron được cho là có khả năng lây nhiễm cao.
Càng khiến quy định trên trở nên cấp thiết vào thời điểm này.
Dự kiến quy định này sẽ có hiệu lực từ ngày 4 tháng 1.
Theo hãng tin AP, không quân Mỹ đã ra thời hạn đến ngày 2 tháng 11.
Các thành viên của lực lượng phải tiêm vaccine covid mười chín.
Nhưng hàng ngàn người đã từ chối hoặc tìm cách được miễn trừ.
Phát ngôn viên không quân Mỹ Ann Stefanek hôm ngày 13 tháng 12 cho biết.
Đây là những thành viên không lực đầu tiên bị sa thải vì những lý do liên quan đến vaccine.
Bà Stefanik cho biết, tất cả những người này đều đang trong đợt nhập ngũ đầu tiên nên đều là những quân nhân trẻ cấp bậc thấp.
Mặc dù không quân không tiết lộ chế độ nào mà những thành viên được hưởng.
Một dự luật đang trình lên Quốc hội cho phép binh sĩ trong các trường hợp từ chối tiêm vaccine.
Sẽ được chế độ giải ngũ danh dự hoặc giải ngũ chung hưởng các điều kiện danh dự.
Đầu năm nay.
Lầu Năm Góc đã yêu cầu tất cả các thành viên quân đội bắt buộc tiêm vaccine COVID-19.
Bao gồm các lực lượng tại ngũ, vệ binh quốc gia và lực lượng dự bị.
Mỗi lực lượng có thời hạn và thủ tục riêng cho yêu cầu này.
Trong đó không quân yêu cầu thời hạn hoàn thành tiêm sớm nhất.
Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin cho biết vaccine COVID-19 vô cùng quan trọng.
Trong duy trì sức khỏe của lực lượng quân đội và khả năng ứng phó với một cuộc khủng hoảng an ninh quốc gia.
Phát ngôn viên Stefanik cho biết, không ai trong số 27 thành viên không lực.
Thuộc nhóm được miễn trừ tiêm về lý do y tế, hành chính hay tôn giáo.
Một số quan chức từ các lực lượng khác của quân đội Mỹ cho biết họ tin rằng cho đến nay.
Chỉ có không quân đã thực hiện biện pháp mạnh tay là sa thải người từ chối tiêm vaccine.
Không có gì lạ khi các thành viên của quân đội bị đuổi khỏi biên chế vì không tuân lệnh bởi kỷ luật.
Là nguyên lý hoạt động căn bản của các lực lượng vũ trang.
Bà Stefanik cho biết, trong 3 quý đầu năm 2021, khoảng 1.800 thành viên không quân đã bị cho giải ngũ.
Vì bất tuân mệnh lệnh.
Theo dữ liệu mới nhất của không quân, hơn 1.000 thành viên lực lượng này đã từ chối tiêm vaccine COVID-19.
Và hơn 4.700 người đang xin miễn trừ tôn giáo.
Tính đến tuần trước, hơn 97% thành viên không lực Mỹ đã được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Các thành viên thường trực của Hải quân và Thủy quân lục chiến được giao hạn chót đến ngày 28 tháng 11 phải tiêm vaccine.
Và thành viên dự bị có hạn đến 28 tháng 12.
Lực lượng vệ binh quốc gia và lực lượng dự bị được cho thời gian thoải mái nhất.
Với hạn chót đến 30 tháng 6 năm 2021.